Những năm qua, công nghệ thông tin phát triển đã góp phần làm thay đổi sâu sắc mọi mặt của đời sống xã hội. Tuy nhiên, đây cũng là môi trường hoạt động lý tưởng của nhiều đối tượng, loại hình lừa đảo với cách thức đa dạng và thủ đoạn tinh vi. Tại tỉnh Kon Tum, trong năm 2022, trên địa bàn tỉnh xảy ra 27 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trong đó đã điều tra, làm rõ 5 vụ, bắt giữ và xử lý 7 đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cưỡng đoạt tài sản qua mạng, gây thiệt hại.
tuy nhiên đây cũng là môi trường hoạt động lý tưởng của nhiều đối tượng loại hình lừa đảo với cách thức đa dạng và thủ đoạn tinh vi
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
đã lợi dụng bang xã hội và sự mê tín dị đoàn của nạn nhân rồi theo dệt tự dựng lên nhiều câu chuyện không có thật để tạo lòng tin cho nạn nhân qua việc thực hiện các nghi thức cúng và chiếm đoạt của nạn nhân hai năm tỷ đồng